Ngày 9 tháng 10 năm 2019, Hội nghị lần thứ 11 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 bước vào ngày làm việc thứ ba.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng cùng các đại biểu làm việc tại hội trường thảo luận về dự thảo.
báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội mười năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030 và báo cáo tình hình kinh tế xã hội 5 năm.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng cùng các đại biểu làm việc tại tổ.
Thảo luận về báo cáo tình hình kinh tế xã hội năm 2019, tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm 2019.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020, dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Và kế hoạch tài chính ngân sách 3 năm 2020 2022.